Sau 5 năm thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới, giao thông nông thôn của tỉnh Thái Bình đã có bước chuyển biến rõ rệt.
Với phương châm nhà nước và nhân dân cùng làm, đến nay toàn tỉnh đã có hàng nghìn km đường giao thông nông thôn được bê tông hóa.
Đảm bảo theo chuẩn quy định, đáp ứng nhu cầu dân sinh và sản xuất.
Đây là con đường 400 m vừa được cứng hóa tại thôn Tú Mậu, xã Hồng An, huyện Hưng Hà.
Con đường này được làm với phần hỗ trợ xi măng của nhà nước, phần còn lại đất đá cát sỏi và ngày công lao động do người dân đóng góp.
Sau nhiều ngày tập trung triển khai làm đường, đến nay con đường đã hoàn thành và được đưa vào sử dụng.
Người dân trong thôn Tú Mậu phấn khởi hơn vì đi lại thuận tiện, đặc biệt trong những ngày mưa gió. Trước kia thì đường chúng tôi là đường đất đi lại rất khó khăn. Nhưng từ ngày mà nông thôn mới giờ chúng tôi đi lại rất là thuận tiện, già đi lại.
Rất là thoải mái. Đến bây giờ được nghe được cái phong trào này mà nhà nước hỗ trợ như thế này rồi nhà nước và nhân dân cùng làm thì nói chung là nhân dân chúng tôi dưới là rất là vui mừng và vẫn là phấn khởi với tinh thần là ủng hộ hết mình theo cái tinh thần gọi là nhà nước và nhân dân cùng làm để làm sao cho cái đường xá rồi nông thôn đi lại cho nó khang trang.
Phát huy phong trào nhà nước và nhân dân cùng làm, xã Hồng An, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình đã xây dựng được 47,6 km đường bê tông với tổng kinh phí là 71 tỷ 650 triệu.
Trong đó nguồn ngân sách là 21 tỷ.
Và ngân sách của xã là trên 7 tỷ, nhân dân đóng góp là trên 40 tỷ.
Đến nay hạ tầng giao thông nông thôn của xã đã đảm bảo 100%. Trong quá trình tổ.
Rất nhiều khó khăn. Cái nhất là về nguồn vốn này, chúng tôi là một xã thuần nông, chủ yếu tập trung vào nông nghiệp, nguồn thu nhập là thấp. Hai nữa là về một số cán bộ và nhân dân thì nhận thức cũng chưa đầy đủ về công tác xây dựng nông thôn mới. Do vậy thì chúng tôi đã họp triển khai tập trung tuyên truyền bằng nhiều hình thức, tuyên truyền trên hội trường, tuyên truyền bằng ba lô áp phích, rồi tuyên truyền ở dưới các cơ sở bằng các hội nghị. Đến nay, trên toàn tỉnh Thái Bình đã xây dựng được hệ thống giao thông nông thôn với gần 800 km đường huyện, hơn 1.300 km đường xã, phường và hơn 6.000 km đường thôn xóm và gần 2.800 km đường nội đồng.
Những con đường được đổ bê tông trải dài, phong quang, sạch sẽ, góp phần nâng cao chất lượng cuộc sống và phát triển kinh tế xã hội của Thái Bình hôm nay.